Thưa quý vị, sáng nay hội nghị trực tuyến sơ kết công tác chuyển đổi số thực hiện đề án 06 của Chính phủ. 6.
Sáu tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023 tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và đánh giá kết quả thí điểm ứng dụng xác thực sinh trắc trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đã được diễn ra.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành đang tích cực được kết nối, chia sẻ.
Trong đó đã xác thực được hơn 80 triệu người đang tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Toàn quốc đã có 12.519 cơ sở triển khai khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Đặc biệt, việc triển khai hai nhóm dịch vụ công liên thông đã tiết kiệm 1,6 tỷ đồng chi phí khi giải quyết thủ tục hành chính.
Đối với việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi và giải quyết hưởng mai táng phí.
Triển khai thí điểm tích cực công nghệ xác thực sinh trắc học trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và trong tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính tại bộ phận một cửa.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh các nhiệm vụ quan trọng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Trong đó cần lưu ý việc triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông trên toàn quốc.
Ngành bảo hiểm xã hội cần tiếp tục phối hợp với ngành công an bảo đảm 100% người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp được xác thực thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nghiên cứu mở rộng triển khai ứng dụng căn cước công dân gắn chip trong chi trả các chế độ bảo hiểm xã hội.
Tiếp tục triển khai số hóa hồ sơ theo hướng không yêu cầu người dân doanh nghiệp cung cấp giấy tờ.
Nhằm hạn chế tình trạng tham nhũng vặt.
Chiều qua 20 tháng 7 tại thành phố Phú Quốc, Công an tỉnh Kiên Giang tổ chức hội nghị sơ kết một năm.
Thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Đỗ Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Kiên Giang.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà Công an.
Thành phố Phú Quốc, Công an tỉnh Kiên Giang đã đạt được, đồng thời chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiểm điểm.
Đánh giá chia ra những việc đã làm được, chưa làm được, hạn chế tồn tại, nguyên nhân và bàn biện pháp giải pháp.
Và nêu quyết tâm chính trị về công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác đã khảo sát công tác quản lý người, hàng hóa.
Ra vào Phú Quốc, công tác quản lý dân cư ở địa bàn cơ sở, công tác quản lý bảo vệ rừng và kiểm tra thực.
Tới kết quả đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị các đơn vị liên quan.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ của đơn vị mình cũng như các nhiệm vụ cụ thể được giao.
Cần quyết liệt nghiêm túc triển khai thực hiện hiệu quả để đạt được các mục tiêu đề ra là đảm bảo.
Tuyệt đối an ninh an toàn hàng không, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Công an các đơn vị địa phương cần phối hợp chặt chẽ với ngành hàng không nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Và kịp thời xử lý các vụ việc phức tạp xảy ra.
Cùng ngày, đồng chí Thứ trưởng đã khảo sát hiệu quả việc quản lý bảo vệ rừng.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực rừng nguyên sinh xã Bãi Thơm.
Tại Lào Cai, sáng nay 21 tháng 7, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã chủ trì phối hợp.
Với công an tỉnh Lào Cai tổ chức hội ý nghiệp vụ về công tác đấu tranh phòng chống xuất nhập.
Cảnh trái phép qua khu vực biên giới phía Bắc nhằm đánh giá tình hình, kết quả công tác đấu tranh.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép từ năm 2021 đến nay.
Đại diện các cục nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương phát biểu tham luận, đánh giá.
Phân tích tình hình, chỉ ra những kết quả đạt được, những hạn chế cùng những nguyên nhân.
Rút ra những bài học kinh nghiệm. Trên cơ sở đó, các đại biểu đã dự báo tình hình.
Xu hướng và đề ra giải pháp trong công tác đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Trong thời gian tới. Theo đó, để bảo đảm hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh.
Trái phép qua tuyến biên giới phía Bắc. Công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục tham.
Mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo bộ các giải pháp tổng thể.
Trong đó triển khai đồng bộ nhiều biện pháp công tác tuyên truyền, tổ chức các biện pháp.
Phòng ngừa xã hội, các biện pháp công tác nghiệp vụ, phối hợp hiệp đồng giữa các đơn vị địa phương.
Và tăng cường hoạt động hợp tác quốc tế.
Thưa quý vị, phát huy truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, nhân kỷ niệm 76 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực nhằm tri ân các anh hùng.
Thương binh, liệt sĩ. Qua từng năm thì hoạt động này tiếp tục được nhân rộng, là nguồn động viên đối với gia đình.
Thương binh, liệt sĩ, người có công với cách mạng, đồng thời lan tỏa nghĩa tình đồng đội của người chiến sĩ.
Công an Nhân dân.
Sáng nay, đoàn công tác Cục Truyền thông Công an Nhân dân do Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh.
Phó Cục trưởng làm trưởng đoàn đã đến thăm hỏi, thắp hương tri ân và trao tặng phần quà trị giá 30 triệu đồng.
Cho mỗi gia đình liệt sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy hy sinh trong vụ cháy tại phố Quan Hoa.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đối với bản thân tôi là một trong những cán bộ trẻ của Cục Truyền thông Công an.
Thì qua những ngày, những sự kiện như thế này.
Được cục tổ chức rất long trọng.
Thì trong lòng mình cảm thấy trào dâng lên một cái lòng biết ơn vô hạn.
Một lòng trân trọng đối với những anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống, đã hy sinh vì độc lập tự do.
Để có thể là các thế hệ trẻ hiện nay noi gương.
Nhìn vào học tập, trân trọng được những cái sự hy sinh đó để mà cố gắng xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp nối chuỗi hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Trong buổi chiều cùng ngày.
Cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có mặt tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hà Nội.
Phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm để dâng hương, dâng hoa hơn 2.000 phần mộ liệt sĩ.
Những cái hoạt động tri ân như thế này cũng là cách giáo dục về chính trị.
Về tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong cục.
Cũng như là lan tỏa hình ảnh đẹp trong các tầng lớp nhân dân về đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Việc chúng ta tri ân các gia đình anh hùng liệt sĩ và các thương bệnh binh.
Đó cũng chính là trách nhiệm của từng cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng như là trách nhiệm của từng người dân đối với các anh hùng.
Các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Chúng tôi cũng mong muốn là giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao công tác chính trị trong đoàn viên thanh niên.
Đồng thời là cũng qua những câu chuyện hay là những hành động thực tế.
Thì cũng mong muốn là lan tỏa những hình đẹp của cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công dân nói riêng.
Cũng như là lực lượng công an nói chung.
Đồng thời thì là cũng qua những hoạt động như vậy thì đoàn viên thanh niên cũng hiểu biết.
Hơn về lịch sử và cũng tiếp bước cha anh để làm sao để tiếp tục cống hiến phát triển.
Và nâng cao hơn nữa trong công tác chuyên môn.
Các hoạt động đền ơn đáp nghĩa đã góp phần nâng cao nhận thức.
Ý thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.
Và lực lượng công an nói chung để làm tốt hơn nữa công tác chăm sóc thương binh.
Bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đặc biệt, thông qua đó, giáo dục thế hệ trẻ tiếp nối truyền thống của cha anh.
Tham gia tích cực vào nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Có thể thấy rằng hoạt động đền ơn đáp nghĩa đang được các cấp các ngành quan tâm.
Hưởng ứng bằng những việc làm tri ân thiết thực và đầy ý nghĩa.
Vừa qua thì công an tỉnh Lai Châu đã xây dựng nhà tình nghĩa cho bà Tống Thị Diên.
Vợ liệt sĩ Vàng Văn Siềng tại bản Thèn Thầu, xã Bình Lư, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đã hơn 54 năm kể từ ngày liệt sĩ Vàng Văn Siềng hy sinh.
Tại chiến trường bên nước Lào.
Vợ liệt sĩ, bà Tống Thị Diên, lúc đó mới chỉ 20 tuổi, con trai đầu lòng mới 7 tháng tuổi.
Khó khăn vất vả, con bé con đi học, đi linh tinh linh tang, đi học hành, bà đi công tác rất nhiều, bà khó khăn vất vả. Bây giờ nhà nước cũng quan tâm đó nữa.
Xây làm cái nhà cho bà, cảm ơn.
Bắt công an lên bỏ công an cho ngay.
Bà Tống Thị Dinh thì nói đúng mức là mồ côi nuôi con.
Như vậy là nên về vấn đề lĩnh vực kinh tế gia đình thì cũng nói thật là rất là khó khăn.
Tôi thay mặt cho chi bộ, bản và gia đình.
Trước hết mà nói là xin cảm ơn.
Cái sự tri ân lớn lao của các đồng chí ở trên sở công an.
Như vậy đến hôm nay gia đình của bà Tống Thị Dinh đã được cái nếp nhà rất là khang trang rộng rãi.
Đây là ngôi nhà mới được hoàn thiện.
Thành quả sau gần 2 tháng khởi công xây dựng.
Từ nguồn kinh phí được cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lai Châu.
Và cán bộ công chức công đoàn kiểm toán nhà nước đóng góp.
tổng kinh phí một trăm sáu mươi triệu đồng

Để tri ân những cái mất mát của các.
Hộ gia đình là thân nhân của liệt sĩ.
Thì trong thời gian vừa qua, Công an tỉnh cũng đã tích cực.
Làm tốt cái công tác an sinh xã hội.
Và đặc biệt là đã phối hợp với kiểm toán nhà nước chuyên ngành 1B.
Xây tặng một cái căn nhà tình nghĩa cho gia đình bà Tống Thị Diên.
Thế và hàng năm.
Là cứ.

Kỷ niệm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thì lực lượng công an Lai Châu.

Kế hoạch đi thăm hỏi, tặng quà, động viên thân nhân.
tháng bảy những hành trình chi ơn trải dọc đất nước
Tháng 7, những hành trình tri ân trải dọc đất nước.

Bằng tình cảm và tiếp nối đạo lý uống nước nhớ.
quán tỉnh lai châu đã tiếp thêm niềm tin tạo điểm tựa cho thân nhân gia đình liệt sĩ vàng văn siềng
Đã tiếp thêm niềm tin, tạo điểm tựa cho thân nhân gia đình liệt sĩ Vàng Văn Siềng.

Quý vị, làm sao để các đối tượng yếu thế nhất khi tham gia giao thông được thuận lợi?
Và được pháp luật bảo vệ? Đó là vấn đề được quan tâm trong thời gian gần đây.
Câu chuyện xây dựng văn hóa nhân văn khi tham gia giao thông sẽ là chủ đề.
Được phân tích trong tiểu mục Xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam với phần trình bày của biên tập viên Thu Trang.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê mới đây của Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội.
Toàn thành phố có 111.173 người khuyết tật, chiếm 1,33% dân số thủ đô.
Một trong những quyền lợi cơ bản nhất của người khuyết tật là có thể tiếp cận được các loại hình giao thông công cộng khác nhau.
Để hướng tới sự phát triển bình đẳng trong một đô thị văn minh.
Thế nhưng rõ ràng như chúng ta đã thấy là sau hơn 10 năm mở rộng địa giới hành chính.
Mặc dù diện mạo cơ sở hạ tầng của Hà Nội có sự thay đổi.
Đáng kể. Thế nhưng các công trình hạ tầng giao thông dành cho người khuyết tật vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Thậm chí, lâu ngày dường như các phương tiện vận tải công cộng hầu như không hướng đến một bộ phận yếu thế trong xã hội này.
Và hiện tại, người khuyết tật đang gặp rất nhiều khó khăn nếu phải tự mình ra đường.
Nhà ở quận Hoàng Mai, cơ quan làm việc có trụ sở tại quận Hà Đông.
Trong nhiều năm nay, để tiện cho việc đi lại, anh Nguyễn Trung Thái.
Một người khiếm thị đã chọn xe buýt là phương tiện di chuyển là chủ yếu.
Tuy nhiên, việc đi lại của anh gặp không ít những khó khăn.
Mỗi lần ra đường, anh Thái đều phải nỗ lực vận dụng hết kỹ năng của bản thân vì hầu như không được hỗ trợ.
Tôi thấy là hiện nay thì thành phố đã quan tâm nhiều hơn đến vấn đề tiếp cận giao thông dành cho người khuyết tật nói chung.
Trong đó có người khiếm thị, đã có những cái lối đi dành riêng cho người khiếm thị.
Tuy nhiên thì tôi thấy.
Có nhiều bất cập trong cái vấn đề xây dựng những cái làn đường như thế này.
Thứ nhất là những làn đường đó thì dành cho người khiếm thị nhưng mà người dân thì sử dụng lấn chiếm rất là nhiều.
Cản trở cái lối đi của người khiếm thị.
Một cái vấn đề nữa liên quan đến cái làn đường dành cho người khiếm thị.
Đó là cái làn đường đó chỉ làm ở một số các cái tuyến đường.
Và những cái tuyến đó thì nó chưa đáp ứng được cái nhu cầu của người khiếm thị.
Trên hè nơi để xe máy.
Mà thường là hàng quán. Thì đối với người khiếm thị đi như thế gần như là hoàn toàn phải đi xuống cái lòng đường sát mép hè.
Và tiếp theo ấy, thì vấn đề là tiếp cận giao thông, chẳng hạn đi xe buýt chẳng hạn như thế.
Tìm một cái bến xe buýt rất là khó.
Hiện nay có đến 90% các công trình công cộng không đáp ứng được yêu cầu kỹ thuật dành cho người khuyết tật.
Bộ Xây dựng đã ban hành bộ quy chuẩn và tiêu chuẩn xây dựng công trình công cộng.
Đưa ra quy định rõ ràng, tất cả nhằm đảm bảo cho người khuyết tật có thể dễ dàng di chuyển và hòa nhập với cộng đồng.
Thế nhưng dường như tất cả đều bị phớt lờ và gần như không mấy ai để ý đến.
Bên cạnh đó, văn hóa nhường nhịn giúp đỡ cho người yếu thế khi tham gia giao thông cũng bị người dân xem nhẹ.
Cái điều kiện hạ tầng của chúng ta hiện nay đang là khó khăn, cho nên là cái việc mà có những cái đoạn đường thì.
Có thể là người đi xe máy cũng đi qua.
Người đi bộ đi qua, người xe đạp đi qua và người khuyết tật cũng đi con đường ấy thôi.
Thì chúng ta không thể nào có điều kiện dành riêng được.
Và như vậy thì trong cái tình thế giao thông như thế thì chúng ta lại phải nhường nhịn nhau là chính.
Nhường nhịn ở đây thì rất nhiều người cứ nói rằng là cái luật mà xe to thì phải nhường xe con bé hơn, vân vân.
Thì tôi nghĩ rằng là trong trường hợp ứng xử văn hóa là chúng ta phải tuân thủ theo cái luật là xe to phải nhường xe bé là đúng.
Ở góc độ văn hóa là như thế.
Ví dụ chúng ta đi xe máy chúng ta phải nhường nhịn cái xe đạp chứ.
Người đi xe đạp cũng phải nhường nhịn cho người đi bộ.
Và những người khuyết tật đấy là bình thường.
Xây dựng hệ thống giao thông thông minh hiện đại và dễ tiếp cận đối với người khuyết tật.
Là yêu cầu kỹ thuật tất yếu của các đô thị lớn trên thế giới.
Còn tại Việt Nam, đã đến lúc chúng ta cần chú trọng hơn đến vấn đề đã bị bỏ mặc quá lâu này.
Giúp người khuyết tật có thể hòa nhập nhiều hơn với cộng đồng.
Xóa đi mặc cảm cùng những khó khăn của một bộ phận yếu thế trong xã hội hiện nay.
Là việc làm quan trọng mà mỗi người cần phải chú ý.
Và hơn hết là phải thay đổi từ trong văn hóa của người dân.
Vâng thưa quý vị.
Dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ quy định nhiều điểm mới.
Và dành riêng một điều để quy định về người đi bộ, người khuyết tật, người già yếu, trẻ em khi tham gia giao thông.
Trong đó những người yếu thế trong xã hội đã đặc biệt được quan tâm.
Quy định này được xem là tiến bộ, phù hợp với xu thế phát triển phương tiện dành cho người khuyết tật.
Tạo điều kiện cho người yếu thế khi tham gia giao thông.
Và đây cũng là việc làm để góp phần xây dựng văn hóa nhân văn khi tham gia giao thông của người dân.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ bắt buộc người điều khiển phương tiện phải quan sát.
Giảm tốc độ hoặc dừng lại nhường đường cho người đi bộ, xe lăn của người khuyết tật qua đường an toàn.
Không chỉ tại nơi có vạch kẻ đường hoặc báo hiệu khác dành cho người đi bộ.
Mà tại nơi không có vạch kẻ đường cho người đi bộ.
Nếu quan sát thấy người đi bộ hoặc nhóm người yếu thế đi qua đường.
Cũng phải giảm tốc độ hoặc dừng lại nhường đường cho họ.
Quy định này đã thể hiện sự quan tâm, sẵn sàng vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Để nhóm người yếu thế dễ hòa nhập hơn với xã hội.
Chúng ta thấy rằng là cái luật an toàn giao thông của chúng ta đã được các cơ quan chức năng xây dựng.
Cũng tương đối là hoàn chỉnh rồi, đúng không? Qua một số những cái bước gọi là chỉnh sửa.
Thì qua khảo sát thực tế của chúng tôi và qua những cái đề tài nghiên cứu chúng tôi đã làm.
Thì thấy rằng là trong văn hóa giao thông nói chung thì nhà nước ta cũng đã quan tâm đến.
Những cái người yếu thế khi mà tham gia giao thông.
Bản thân tôi thì cũng thường xuyên tham gia giao thông và nhận thấy là hiện nay thì cái văn hóa nhường nhịn.
Hay văn hóa chia sẻ, hỗ trợ đối với những đối tượng yếu thế hiện nay thì chưa được nhiều.
Cho nên là rất mong muốn rằng trong thời gian tới thì thành phố cũng như là các.
Sở ban ngành sẽ tuyên truyền nhiều hơn về sự hỗ trợ cũng như là văn hóa nhường nhịn.
Giúp đỡ những đối tượng yếu thế trong xã hội.
Từ câu chuyện nhường nhịn người khuyết tật, có thể thấy nếu mỗi người dân có ý thức trong việc tham gia giao thông.
Không chen lấn, luồn lách sẽ góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhưng để làm được việc này, theo các chuyên gia, cần thực hiện giáo dục văn hóa nhân văn.
Khi tham gia giao thông từ trong trường học, bởi trẻ em là chủ nhân tương lai của đất nước.
Rõ ràng là bây giờ chúng ta muốn để mà xây dựng được một cái nếp sống văn hóa thực sự mà đi vào nề nếp.
Và mang tính chất ổn định ấy, thì chúng ta phải làm một số việc.
Việc đầu tiên là chúng ta cần phải gọi là giáo dục.
Về hệ thống giáo dục của Việt Nam bây giờ cũng tương đối gọi là rộng khắp và phổ cập.
Cho nên là cái giáo dục đó chúng ta phải đưa cái ý thức giáo dục các cháu các em về ý thức sinh hoạt.
Trong cái văn hóa cộng đồng xã hội và cái gọi là ý thức trong việc gọi là mình nhường nhịn.
Cho những cái người gọi là yếu thế trong xã hội.
Và một điểm nữa là ở trong những cái gọi là tổ chức sinh hoạt cộng đồng.
Ví dụ như là hội phụ nữ này, rồi đoàn chi đoàn thanh niên này, rồi hội cựu chiến binh này, rồi mặt trận.
Ở các cái tổ dân phố và ở các cái địa phương cũng cần phải đưa những nội dung đó vào trong cái nội dung sinh hoạt của mình.
Các làn đường chỉ phân tách bằng những vạch kẻ sơn.
Nếu mỗi người khi đi đường thiếu sự nhường nhịn hay không tuân thủ văn hóa xếp hàng, giúp đỡ người yếu thế.
Có nghĩa ai đến trước thì đi trước, ai đến sau thì đi sau.
Chắc chắn ủn tắc giao thông vẫn sẽ luôn tái diễn, ngay cả khi hạ tầng giao thông được đầu tư mở rộng.
Vì vậy mỗi người dân hãy chung tay xây dựng để cho văn hóa giao thông của Việt Nam ngày càng được nâng cao.
Bởi một đất nước phát triển không chỉ là đất nước có nền kinh tế hùng hậu.
Mà còn phải có nền văn hóa giao thông đúng chuẩn và đẹp đẽ.